Kính thưa quý vị, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Cao Văn Kiệt sinh năm 1992, nơi ở hiện nay là phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Kiệt từ Vĩnh Long đi đến đoạn đường thuộc ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Thì phát hiện xe mô tô biển số 66L2 7128 đậu trước sân nhà.
trên xe gắn sáng chìu khóa của anh đoàn minh quân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Ngụ xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, không có người trông coi.
Nên Kiệt lấy trộm xe của anh Quân rồi chạy tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt giữ Kiệt, thu giữ xe mô tô biển số 66L2 7128 và các đồ vật liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Chánh, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Do có liên quan đến hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Khi được nhà nước thu hồi đất thuộc dự án đầu tư xây dựng tuyến đường Phan Ngọc Hiển.
Nối dài thuộc thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Theo hồ sơ, lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Nguyễn Văn Chánh đã tham mưu.
Cho chủ tịch hội đồng phương án bồi thường.
Nguyễn Văn Chánh biết rõ phần đất thửa 23 27 80 của Ủy ban nhân dân thị trấn Cái Đôi Vàm quản lý.
Nhưng vẫn yêu cầu ông Nguyễn Nhấn, người địa phương ký khống giấy sang nhượng đất nuôi tôm với bà Hường.
Chỉ đạo ông Nguyễn Văn Linh, công chức địa chính, thành viên hội đồng, lập khống hồ sơ để bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 770 triệu đồng.
Sau khi được bồi thường thì Chánh và Nhấn chia nhau tiêu xài.
Ngoài Nguyễn Văn Chánh, Nguyễn Nhấn và Nguyễn Văn Linh cũng bị khởi tố cùng về hành vi trên.
Ngày hôm qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khen thưởng đối với những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá ba chuyên án ma túy có quy mô lớn xuyên quốc gia.
Bắt giữ hàng chục đối tượng được trang bị vũ khí.
Trước đó, công an các quận Gò Vấp, Tân Phú, Tân Bình đã phát hiện các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Có yếu tố nước ngoài.
Hoạt động liên tỉnh với nhiều nhánh, phân nhánh tiêu thụ hàng cấm.
Cơ quan công an đã khởi tố tổng cộng 61 bị can, xử lý hành chính 14 đối tượng.
Ngăn chặn hơn 42,6 kg ma túy các loại tuôn ra ngoài xã hội.
Thu giữ 4 khẩu súng tự chế có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng và một lựu đạn.
Đồng thời làm rõ đối tượng chủ mưu cầm đầu và tập trung lực lượng để truy bắt.
Với những thành tích trên, ngày 21 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức trao thưởng nóng.
Đối với những tập thể cá nhân xuất sắc trong đấu tranh khám phá chuyên án.
Thưa quý vị, cách đây không lâu, truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin về vụ việc.
Các đối tượng gian cảnh dẫn dụ nạn nhân đến điểm hẹn, sau đó thì bắt cóc đòi tiền chuộc 10 tỷ đồng.
Tiếp nhận thông tin trình báo của gia đình thì cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc giải cứu an toàn cho nạn nhân.
Quá trình bắt giữ thì làm rõ âm mưu thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án sẽ là bài học cảnh giác cho tất cả mọi người.
Thất thần trình báo cơ quan công an, vợ của phó giám đốc một công ty tư vấn thiết kế nội ngoại thất.
Ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ cho biết, khoảng 14 giờ 30 phút ngày 10 tháng 5, chồng chị có đi khảo sát công trình trang trí nội thất.
Cho khách ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, nhưng chừng 30 phút sau thì mất liên lạc.
Linh tính có chuyện chẳng lành, cả nhà chia nhau tìm kiếm khắp nơi thì đến hơn 8 giờ 30 phút hôm sau.
Chị nhận được tin nhắn từ tài khoản Zalo của chồng với nội dung.
Chồng chị đã bị bắt cóc và phải chuyển cho đối tượng 10 tỷ đồng.
Bọn chúng liên tục nhắn tin đòi tiền, nhắn tin tiền và sau đó là không được báo công an.
Đe dọa là không được báo công an. Nếu mà báo công an thì chúng sẽ mang axit lại tới nhà em.
Làm hại cả con em, con anh em, nói chung là cả gia đình em.
Nếu mà báo công an bọn chúng biết là giết anh Cảnh liền.
Qua truy nóng, hơn giờ ngày 12 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp Công an huyện Châu Thành A bắt được đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa.
Khai thác nhanh, cơ quan công an phát hiện bị hại đang bị tên Nguyễn Thành Nguyên khống chế trong một căn nhà tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lúc này, đối tượng Nguyên yêu sách phải thả tên Nghĩa và cung cấp một xe ô tô để chúng tẩu thoát.
Qua gần 3 giờ kiên trì vận động, thuyết phục, lực lượng làm nhiệm vụ khống chế thành công đối tượng Nguyên.
Giải thoát an toàn bị hại, đồng thời thu giữ nhiều đồ vật đối tượng sử dụng để gây án.
Sau khi được giải cứu thành công, anh Mai Văn Cảnh cho biết, chiều ngày 10 tháng
Anh lần theo vị trí khách gửi qua điện thoại thì đến một căn nhà tại khu dân cư khá vắng thuộc ấp Phú Thạnh.
Xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nhưng không gặp chủ nhà mà bị hai đối tượng tấn công bằng bình xịt hơi cay, bị đánh.
Trói lại và lấy hết tài sản, rồi dùng bạt ni lông chùm kín đưa lên xe ô tô chở đến một căn nhà khác.
Tại đây các đối tượng tiếp tục khống chế, đe dọa buộc anh phải làm theo yêu cầu. Cái đối tượng mà đánh tôi, trực tiếp đánh tôi thì lúc nào cũng ngồi sát với tôi, không cho tôi ngẩng đầu lên hoặc là như thế nào. Nói chung lại là hắn không cho tôi ngẩng lên. Và lúc
Tôi cũng đang còn bị choáng, chưa có ấy được, chưa có thực sự lúc đó đang rất là bị sốc và bị choáng tâm lý. Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Nguyên khai nhận có quen biết anh Cảnh từ trước.
Trước khi gây án, Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa lên kế hoạch và thuê thêm hai đối tượng.
Để thực hiện việc bắt bị hại tại căn nhà ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Thì do là có phát sinh nhiều cái món công nợ của em cho người ta nợ mà bây giờ rất khó có khả năng thu hồi.
Cho nên là đôi khi em có cái suy nghĩ hơi quẩn trong người.
Rồi lúc đó thì em mới ngồi nói chuyện chơi với anh ruột của em là anh Nghĩa.
Anh em ngồi nói chuyện chơi thì em buồn quá.
Em có nói cái ý định vậy đó.
Thì anh Nghĩa mới nói nếu mà em ấy thì anh giúp gì được anh giúp.
Thì hai đối tượng này có sự lên kế hoạch rất là chu đáo.
Trước đó thì đối tượng đã đặt giấy tờ giả để mà thuê nhà.
Để nhằm là giấu cái tung tích.
Rồi đối tượng là chuẩn bị là ma túy để mà cho nạn nhân.
Khi mà nạn nhân có chống cự thì đối tượng cho nạn nhân sử dụng ma túy để mà không còn khả năng chống cự.
Tạo điều kiện cho cái đối tượng là đòi tiền chuộc được thuận lợi.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an thành phố Cần Thơ.
Bắt thêm hai đối tượng được Nguyên thuê là Nguyễn Quốc Thanh.

Từng có nhiều tiền án tiền sự và không nơi cư trú rõ ràng.
Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã khen thưởng lực lượng công an và mong muốn lực lượng công an tỉnh tiếp tục triển khai quyết liệt.
Hiệu quả hơn nữa các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Một đường dây mua bán tinh dầu có chứa chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê phát hiện và triệt xóa.
Ba đối tượng bị bắt là Đặng Phú Quý, Đặng Minh Huy cùng chú tại quận Thanh Khê và Trương Đình Nhật, chú tại huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Qua công tác nắm tình hình, tại địa chỉ số nhà 442 Nguyễn Phước Nguyên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê.
Đã phối hợp bắt quả tang Quý đang mua bán tinh dầu chứa chất ma túy, thu giữ khoảng 2 lít tinh dầu và nhiều dụng cụ để sang chiết tinh dầu.
Mở rộng điều tra, công an quận Thanh Khê đã bắt thêm Nhật và Huy.
Thu giữ thêm một chai tinh dầu có chứa chất ma túy. Tổng số tinh dầu ma túy thu giữ được là 3,5 lít.
Các đối tượng thừa nhận đây là loại tinh dầu có chứa chất ma túy, thường được Huy và Quý góp tiền để đặt mua từ một thanh niên không rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Để bán kiếm lời, đối tượng khách hàng chủ yếu là thanh thiếu niên và học sinh trên địa bàn.
Vào sáng ngày 21 tháng 5, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai, Bộ đội biên phòng Quảng Trị cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại km 4+500 quốc lộ 15D thuộc địa phận thôn A Đeng, xã A Ngo, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, kiểm tra xe khách loại 30 chỗ mang biển kiểm soát 75.
Do Nguyễn Đức Thành trú tại Lộc Bồn, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 350 kg.
Nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Nguyễn Đức Thành không xuất trình được các giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số tăng vật trên.
Đồng thời khai nhận vận chuyển số nội tạng động vật trên qua Lào để tiêu thụ.
Thưa quý vị, tình hình tội phạm trên không gian mạng lợi dụng công nghệ để lừa đảo đã và đang diễn biến hết sức phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân và trật tự an toàn xã hội.
Tuy lực lượng chức năng đã tích cực vào cuộc, thế nhưng mà lừa đảo qua mạng vẫn xảy ra với muôn hình vạn trạng.
Nhiều người vẫn bị sập bẫy kể cả với những chiêu thức cũ.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Anh sinh năm 2001 và Nguyễn Xuân Hà sinh năm 2000.
Trú tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức đăng các tin bài môi giới mại dâm trên mạng xã hội Telegram.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, hai đối tượng đã tạo lập hơn 50 nhóm gái gọi, checker trên toàn quốc.
Với khoảng hơn 25.000 thành viên tham gia.
Khi có khách liên hệ mua dâm, các đối tượng sẽ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc rồi chiếm đoạt.